Tại tỉnh Lạng Sơn vào hồi 21 h 30 phút ngày 4 tháng 8, tại khu vực đường liên thôn khu vực tập kết gà thuộc thôn Khuổi Mươi, xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tang vật thu giữ gồm nhiều lồng gà thịt thải loại được nhập lậu từ Trung Quốc về, có tổng trọng lượng là 910 kg, trị giá khoảng 35 triệu đồng.